Sở Y tế Tp Hcm vừa ban hành hướng dẫn tạm thời phương án phòng chống dịch Covid-19.
Tại các cơ sở sản xuất kinh doanh khu công nghiệp với nhiều điểm mới giúp doanh nghiệp.
Duy trì hoạt động liên tục khi phát hiện ca nhiễm trong cơ sở sản xuất kinh doanh.
Sau khi phát hiện ca nhiễm Covid-19, doanh nghiệp vệ sinh khử khuẩn khu vực F làm việc.
Xét nghiệm cho tất cả F1. Nếu trên 80% người lao động tiêm chủng đầy đủ.
Thì toàn bộ F1 tiếp tục làm việc. Cụ thể, người lao động phải đảm bảo một trong các điều kiện sau.
Đã tiêm vaccine đủ liều, đã tiêm ít nhất một mũi và có kế hoạch tiêm mũi hai.
Hoặc nhiễm covid mười chín đã khỏi bệnh. Nếu tổ chức đưa rước tập trung.
Thì doanh nghiệp phải khử khuẩn phương tiện sau mỗi lần đưa đón, đo thân nhiệt.
Và yêu cầu người lao động rửa tay trước khi lên xe. Nếu người lao động đã tiêm đủ hai mũi.
Thì được cho đủ công suất của xe. Khi phát hiện người có triệu chứng nghi ngờ.
Nhiễm covid mười chín hoặc có yếu tố dịch tễ, bộ phận sàng lọc thông tin ngay cho tổ y tế.
Hoặc báo cáo lãnh đạo cơ sở doanh nghiệp liên hệ với đơn vị y tế để tổ chức.
Xét nghiệm kiểm tra SARS-CoV-2 theo quy định. Để kiểm soát nguồn lây tại nơi làm việc.
Sở Y tế tp hcm đề nghị tổ chức khu vực làm việc thông thoáng, người lao động tuân thủ 5K.
giữ khoảng cách 1 mét, người lao động ăn theo ca giữ khoảng cách 2 mét, không ngồi đối diện.
Có vách ngăn, phân luồng ra vào nhà, không ngồi đối diện, bàn ăn phải có vách ngăn.
Phân luồng ra vào nhà ăn.